Tại cảng Chu Lai thuộc huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, đồn biên phòng cảng Kỳ Hà và cảng vụ hàng hải Quảng Nam.
Cùng với cảng Chu Lai đã tổ chức đón tiếp động viên các thuyền viên của tàu An Phú 868 gặp nạn bị chìm trên biển vào bờ an toàn.
Vào khoảng 10 giờ 8 phút ngày 5 tháng 7 năm 2018, tàu An Phú 868 trọng tải 2.041 tấn.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải biển Vịnh Hồng Hà trên đường vận chuyển hàng hóa từ An Giang về Hải Phòng.
Trên tàu có 9 thuyền viên, đến vùng biển Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận thì va vào bãi cạn và bị vỡ.
Vị trí tàu gặp nạn cách bờ biển Vũng Tàu khoảng 45 hải lý về hướng đông đông bắc.
Cách bờ biển Phan Thiết 10 hải lý, hướng chính đông.
Nhận được tín hiệu khẩn cấp, Trung tâm tìm kiếm cứu nạn quốc gia phát thông tin yêu cầu các tàu thuyền hoạt động.
Trong khu vực tàu An Phú 868 gặp nạn biết để tìm kiếm, hỗ trợ.
Thời điểm đó, tàu Trường Hải Star 3 nhận được thông tin từ các cảng vụ Bình Thuận, Vũng Tàu.
Đã kịp thời tiếp cận tàu bị nạn lúc 11 h 40 phút cùng ngày.
Đến 14 h 30 phút ngày 6 tháng 7, 9 thuyền viên được đưa về cảng Chu Lai an toàn.